Chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất về vụ bé gái ở Thạch Thất bị găm đinh. Mới đây, sau khi Nguyễn Trung Huyên vừa bị khởi tố hình sự về hành vi giết người, nhiều người từng là bạn bè, người quen đã tiết lộ về tính cách của bị cáo. Vậy với vẻ mặt khôi ngô trắng trẻo, Nguyễn Trung Huyên trong mắt bạn bè có cách sống ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi. Lớn lên cùng Huyên từ bé.
Anh Nguyễn Linh, nhân vật yêu cầu thay đổi tên, xã Thạch Hòa, Thạch Thất, thường xuyên đi đá bóng cùng đối tượng.
Một đặc điểm của Huyên theo anh Linh là dù Huyên chỉ cao khoảng 1m6 và không tập thể hình, nhưng cơ thể vạm vỡ.
Hồi nhỏ anh Linh và thanh niên trong làng chỉ cần trêu đùa cũng có thể bị Huyên đánh lại.
Do Huyên khỏe hơn nên anh Linh và đám bạn bè cùng lứa thường cố tình trêu để hai bên lao vào chọi nhau.
Thế nhưng Huyên lại đá bóng hay như ngôi sao, Huyên có thể đá hai chân như một thanh niên xóm trên.
Xóm dưới rất hay đá bóng cùng.
Anh Linh nói và thông tin thêm, Huyên bị điếc bẩm sinh từ lúc bé, không đeo máy trợ thính.
Phải đến khi lớn, Huyên mới bắt đầu dùng máy để nghe rõ hơn.
Cũng theo anh Linh, ngoài bị điếc bẩm sinh, đối tượng bị ngọng nên giọng nói khá khó nghe.
Huyên học hết cấp 3 thì đi làm mộc cho nhà người quen và không làm thêm nghề khác.
Nhận xét Huyên ở ngoài đời, anh Linh và hàng xóm đều cho rằng đối tượng cơ bản bình thường, không có biểu hiện ác tính.
Huyên cũng đã có một vài mối tình trước khi quen NTL là mẹ đẻ của cháu bé gái 3 tuổi.
Trao đổi với ông Nguyễn Thanh Hùng, bí thư chi bộ thôn 5 xã Thạch Hòa, Thạch Thất, Hà Nội.
Được biết khi còn nhỏ, Huyền sống ở quê với ông bà nội, sau đó ở với bác.
Khi đối tượng học hết cấp 3 và sinh sống ở địa phương thì mọi thứ đều bình thường.
Ông Hùng thông tin, sau khi học hết lớp 12, Huyên đi làm mộc và ít về địa phương.
Thanh niên cùng trang lứa trong thôn đi học và đi làm khắp nơi.
Nên cũng ít tiếp xúc với Huyên.
Do đó đối tượng cũng không có va chạm hiềm khích với hàng xóm.
Đối tượng cũng không phải là thành phần bất hảo tại thôn.
Ông Hùng nói và chia sẻ thêm, bố Huyên chỉ đồng ý nuôi cháu nếu đó đúng là con của Huyên.
Nội bộ gia đình Huyên cũng không xảy ra vấn đề gì quá lớn.
Chỉ có điều, Huyên đưa mẹ cháu bé 3 tuổi về ra mắt nhưng giấu bố chuyện chị L đã có con.
Khi bố Huyên biết chuyện thì đã không đồng ý.
Trên mạng xã hội, Huyên thường xuyên chia sẻ về những hình ảnh ăn mặc bảnh bao.
và các dòng trạng thái bất cần đời.
Ngoài ra do có đam mê với bóng đá và game nên đối tượng này cũng thường xuyên cập nhật.
Về các tin tức bóng đá cũng như trò chơi điện tử trên mạng xã hội.
Do có gương mặt ưa nhìn, Nguyễn Trung Huyên hay chia sẻ hình ảnh ăn mặc bảnh bao trên mạng xã hội.
Đối mặt hình phạt cao nhất là tử hình.
Theo lời khai ban đầu, Huyên từng nhiều lần hành hạ bé A.
Kể từ khi bé gái đến ở cùng, khoảng tháng 10 năm 2021.
Huyên được cho là mua hai gói thuốc diệt cỏ rồi.
Vào chai nước ngọt đem cho bé gái uống khiến nạn nhân ngộ độc.
Phải cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Một tháng sau, nghi phạm nhét đinh vít vào miệng bé gái.
Lần đó chị Luyến phải đưa con gái đến bệnh viện huyện Thạch Thất để gắp dị vật ra ngoài.
Ngày 24 tháng 12 năm 2021, Huyên say rượu rồi đánh gãy tay của bé gái.
Gần đây nhất, vào sáng 17 tháng 1, Huyên ở nhà trọ với cháu A.
Và tiếp tục tác động vật lý lên con gái riêng của người tình.
Cơ quan công an cũng đang điều tra việc Huyên đóng 9 chiếc đinh vào đầu bé A.
Khiến bé sau đó nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất trong tình trạng hôn mê co giật.
Khi thăm khám, bác sĩ đã phát hiện cánh tay phải của bé bị bó bột.
Quá trình chẩn đoán, bác sĩ nhận định bé bị viêm màng não.
Nên chuyển bé lên bệnh viện Sanpon.
Tại đây, bé được chụp X-quang và phát hiện chính dị vật trong hộp sọ, hình dạng giống đinh ghim.
Nhận định về vụ việc này, luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Nếu lời khai nhận của đối tượng Huyên là đúng.
Thì đối tượng này đã ít nhất 4 lần thực hiện hành vi phạm tội và sẽ bị xử lý về nhiều tội danh.
Trong đó có hình phạt cao nhất là tử hình.
Luật sư cho rằng cơ quan điều tra sẽ làm rõ lời khai của nghi phạm này để xác định lời khai có đúng sự thật hay không.
Trên cơ sở kết quả xác minh xác định lời khai là đúng.
Lời khai này phù hợp với những dấu vết để lại trên cơ thể nạn nhân.
Với lời khai của người làm chứng và số lần cho bé nhập viện.
Kết quả điều trị vết thương thì cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự.
Và khởi tố bị can đối với đối tượng này về nhiều tội danh.
Trong đó có tội giết người, theo khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015.
Tội cố ý gây thương tích theo điều 134 Bộ luật hình sự và tội hành hạ người khác.
Theo điều 140 Bộ luật hình sự 2015.
Theo lời khai của đối tượng thì có 4 lần đối tượng tác động vật lý lên cháu bé.
Trong đó những lần có thể xử lý hình sự về tội giết người.
Như lần đối tượng pha thuốc diệt cỏ vào chai nước để cho cháu uống.
Lần đối tượng bóp cổ, nhét đinh vít vào miệng cháu bé.
Và lần đối tượng dùng miếng bê tông để đóng nhiều đinh vào đầu cháu bé.
Luật sư cho rằng tất cả những hành vi này đều có thể dẫn đến chết người.
Đối tượng cố ý thực hiện hành vi, mong muốn hoặc bỏ mặc hậu quả chết người xảy ra.
Cháu bé không chết là do được cấp cứu kịp thời.
Bởi vậy, đây là hành vi nguy hiểm có thể tước đoạt tính mạng nạn nhân.
Là hành vi giết người, đối tượng sẽ bị xử lý về tội giết người theo khoản 1.
Điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015 với nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Là có tính chất côn đồ, phạm tội với người dưới 16 tuổi.
Thực hiện hành vi phạm tội đến cùng, thực hiện hành vi phạm tội một cách man rợ.
Nên hình phạt sẽ là tù từ 12 đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Đối với hành vi tàn nhẫn mất tính người như vậy.
Thì đối tượng này sẽ phải đối mặt với hình phạt cao nhất là tử hình.
Ngoài ra, với lần đối tượng làm gãy tay cháu bé.
Thì chỉ riêng hành vi này đối tượng sẽ bị xử lý hình sự về tội cố ý gây thương tích.
theo điều 134 Bộ luật hình sự năm 2015.
Mức hình phạt cụ thể sẽ tùy thuộc vào tỷ lệ thương tích của cháu bé.
Do hành vi của đối tượng này gây ra theo quy định của pháp luật.
Như vậy, trường hợp đối tượng này bị kết án theo nhiều tội danh nêu trên.
Mà có hình phạt cao nhất là tử hình.
Thì hình phạt chung mà đối tượng này phải chấp hành là tử hình.
Nếu hình phạt cao nhất là tù chung thân thì hình phạt chung sẽ là tù chung thân.
Nếu hình phạt cao nhất là tù có thời hạn thì hình phạt chung không quá 30 năm tù.
Với ba tội danh có thể xử lý đối với đối tượng này.
Thì tội giết người có khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Tội cố ý gây thương tích và tội hành hạ người khác là tù có thời hạn.
Ngoài ra, luật sư cho rằng.
Trong vụ án này.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ mẹ của cháu bé có vai trò đồng phạm hay không.
Có hành vi không tố giác tội phạm hay không.
Trong trường hợp có căn cứ cho thấy mẹ của cháu bé cũng có cùng ý chí.
Thực hiện hành vi phạm tội với đối tượng này.
Thì mẹ cháu bé sẽ bị xử lý hình sự chung một tội danh với đối tượng này.
Với vai trò đồng phạm, giúp sức hoặc xúi dục.
Trường hợp cơ quan điều tra thu thập được chứng cứ để chứng minh mẹ cháu bé có biết về hành vi giết người.
Cố ý gây thương tích, hành hạ cháu bé nhưng không chứng minh được vai trò đồng phạm.
Thì vẫn có thể xử lý người phụ nữ này về tội không tố giác tội phạm.
Đây là vụ việc rúng động dư luận, hành vi của đối tượng là rất đáng lên án.
Bởi vậy, cơ quan điều tra sẽ làm rõ nguyên nhân sự việc.
Làm rõ diễn biến hành vi của đối tượng, làm rõ nhận thức của đối tượng.
Và hậu quả đã gây ra với cháu bé và xã hội.
Để có hình thức xử lý phù hợp với quy định của pháp luật.
Luật sư Cường nhận định, với tội ác mà đối tượng này đã khai nhận như vậy.
Mà phù hợp với các dấu vết để lại trên cơ thể nạn nhân.
Phù hợp với lời khai của người làm chứng và kết luận của cơ quan chức năng.
Thì đối tượng này rất khó để có thể thoát được án tử hình.
Đã rõ, mức án cao nhất mà Huyên sẽ phải đối diện là tử hình.
Và người mẹ đẻ cũng không tránh khỏi vòng lao lý.
Dù bên ngoài Huyên có tốt đẹp cỡ nào, ngoan ngoãn ra sao.
Thì cách hành xử tàn bạo, mất lương tri này.
Cũng không thể nào được xã hội chấp nhận.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Chúng ta hãy cùng cầu nguyện để bé gái thoát khỏi cửa tử.
Được sống và lớn lên như những đứa trẻ bình thường khác.